Tại tỉnh Quảng Trị, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị để công bố quyết định kiểm tra.
Và tiến hành kiểm tra việc lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt thực hiện nghị quyết số 26.
Của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 về xây dựng cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị đoàn kiểm tra tập trung vào những nội dung.
Việc tuyên truyền thực hiện nghị quyết số 26 gắn với việc thực hiện nghị quyết số 18.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên, nâng cao hiệu quả các quy định về kiểm soát quyền lực.
Thực hiện việc quản lý cán bộ do các ngành trung ương quản lý nhưng hoạt động ở địa phương.
Các thành viên đoàn kiểm tra cần xem xét đánh giá, chỉ rõ những ưu điểm, hạn chế.
Từ đó rút kinh nghiệm đối với cấp ủy địa phương và các đơn vị trong công tác lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nghị quyết Trung ương.
Cùng ngày, đoàn công tác do Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ dẫn đầu đã đến dâng hoa dâng hương.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn và Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9.